Trong không khí phấn khởi chào mừng kỷ niệm 90 năm ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự Ngày hội Đại đoàn kết toàn dân tộc.
Thôn Phủ Liễn, xã Hồng Phong, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Phát biểu tại đây, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao việc các thôn, khu dân cư trong cả nước.
Tổ chức rộng rãi ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc trong 17 năm qua.
Đây là một sinh hoạt cộng đồng thiết thực, sinh động, đáp ứng nhu cầu văn hóa tinh thần chính đáng của nhân dân.
Thủ tướng nêu rõ, sự nghiệp cách mạng của đất nước muốn thành công phải dựa vào dân.
Muốn làm được thì phải nói cho dân hiểu, làm cho dân tin.
Thủ tướng đề nghị cấp ủy chính quyền luôn quan tâm, đồng lòng chung sức để nhân dân hiểu được trên tinh thần.
Dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra.
Thủ tướng đặt vấn đề các hộ gia đình và người dân địa phương.
Cần phải nêu cao tinh thần bảo vệ môi trường và áp dụng kinh tế số để phát triển kinh tế địa phương.
Đưa đời sống người dân lên cao hơn nữa, nêu cao tinh thần đoàn kết.
Để quyết tâm phấn đấu thực hiện các mục tiêu nghị quyết Đại hội Đảng bộ các cấp đề ra.
Lập thành tích chào mừng Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Thủ tướng đề nghị cấp ủy chính quyền địa phương và bà con nhân dân.
Hãy cùng chung sức đồng lòng, nỗ lực vượt qua những khó khăn.
Mọi người tự giác tự nguyện, góp công góp của.
Xây dựng môi trường trong lành, xây dựng thôn xóm bình yên.
Để bà con cùng chia sẻ và cùng hưởng thụ những kết quả đó.
Cấp ủy chính quyền, ban công tác mặt trận.
Động viên nhân dân thực hiện tốt quy chế dân chủ ở cơ sở.
Và hương ước, quy ước của làng xã, xây dựng gia đình văn hóa, khu dân cư văn hóa.
Trước hết, mặt trận và các tri hội, đoàn thể phân công.
Giúp đỡ để các hộ gia đình trong thôn được thoát nghèo.
Đặc biệt, cần quản lý giáo dục động viên con em.
Nghiêm chỉnh chấp hành pháp luật, không cờ bạc.
Nghiện hút, không xa vào tệ nạn xã hội.
Không rượu chè bê tha, giữ gìn an ninh trật tự thôn xóm.
Thủ tướng tin rằng với nền tảng phát triển trong thời gian qua.
Hải Dương sẽ phát triển theo nền tảng mới.
Thủ tướng đề nghị mỗi người dân, mỗi cộng đồng dân cư.
Cần phát huy truyền thống đoàn kết, chung sức đồng lòng.
Cùng cấp ủy Đảng và chính quyền vượt qua khó khăn thử thách.
Nỗ lực phấn đấu thực hiện thắng lợi các kế hoạch phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Đóng góp vào thành tích chung của cả nước.